Công an tỉnh Bình Dương đang truy tìm đối tượng xâm nhập vào hệ thống quản trị.
Đăng dòng chữ lạ trên bảng điện tử ở một cổng trào trên địa bàn.
Vụ việc xảy ra vào ngày 22 tháng 11 khi cổng chào ở xã nông thôn mới An Sơn.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương hiện lên dòng chữ nhà cái đến từ châu Phi.
Dòng chữ trên xuất hiện trong khoảng 10 phút. Sau khi phát hiện, người dân đã thông báo.
Tới chính quyền địa phương để tắt bảng điện tử.
Nguyên nhân vụ việc bước đầu được xác định là do người quản lý bất cẩn.
Không khóa bộ điều khiển đã để người khác lợi dụng xâm nhập đưa thông tin sai trái.
Hiện công an đang xác minh tìm người đưa thông tin phản cảm nói trên.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương đề nghị các địa phương cẩn trọng trong quản lý vận hành.
Thắt chặt giải pháp để không lặp lại vụ việc dòng chữ lạ xuất hiện trên bảng điện tử.